Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy nhà dân khiến hai mẹ con tử vong tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Văn Nam về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đầu năm 2022, Nam quen biết và chung sống như vợ chồng với Thái Cẩm Châu.
Trong thời gian chung sống, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên Châu không chung sống với Nam nữa.
Châu cùng với cháu Thái Bảo Trân là con riêng của Châu về nhà ông Lâm Chuyển Dân là cậu ruột của Châu, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc sinh sống.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi uống hết 1,5 lít rượu, trên đường về nhà, Nam nhớ lại việc gần đây Châu có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác nên nảy sinh ý định phóng hỏa đốt nhà cho hả giận.
Để thực hiện, đến khoảng 2 giờ 30 phút cùng ngày, Nam đến nhà ông Dân, thấy mọi người trong nhà đang ngủ, Nam liền ra tay phóng hỏa đốt nhà.
Sau gần 30 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt. Lực lượng chữa cháy phối hợp với người dân kịp thời đập tường cứu được ông Dân, còn chị Châu và cháu Trân khi phát hiện đã tử vong trong nhà. Nam đã bị lực lượng công an bắt giữ.